Thông tin về cơn bão số 5, hồi 10 giờ ngày 13 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,2 độ Vĩ Bắc.
Độ Kinh Đông trên đất liền phía Bắc Lôi Châu, Trung Quốc, cách Móng Cái, Quảng Ninh khoảng 230 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 km một giờ, giật cấp 10.
Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 trở lên khoảng 70 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 15 đến 20 km.
Chiều nay 13 tháng 9, bão sẽ đi vào khu vực phía bắc của Vịnh Bắc Bộ và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 22 h ngày 13 tháng 9, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở khoảng 21,2 độ vĩ Bắc, 108 độ kinh đông, ngay trên vùng biển Quảng Ninh, Hải Phòng.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 khoảng 40 km.
Tính từ tâm áp thấp nhiệt đới. Dự báo trong 12 đến 24 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc và đi vào đất liền các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng với sức gió mạnh cấp 6, giật cấp 7.
Sau đó suy yếu nhanh thành một vùng áp thấp.
Từ đêm nay 13 tháng 9 đến ngày 14 tháng 9, ở phía Đông Bắc Bộ có mưa, mưa vừa.
Riêng khu vực Đông Bắc và Việt Bắc có mưa vừa mưa to.
Tổng lượng mưa cả đợt phổ biến từ 50 đến 100 mm một đợt.
Trong khi đó, siêu bão gần Biển Đông, siêu bão Mangkhut.
Hồi 10 giờ ngày 13 tháng 9, vị trí tâm siêu bão ở vào khoảng 14,7 độ Vĩ Bắc, 130,6 độ Kinh Đông, cách đảo Luzon, Philippines khoảng 1.000 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm siêu bão mạnh cấp 17, giật trên cấp 17.
Dự báo trong 24 giờ tới, siêu bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 20 km.
Đến 10 giờ ngày 14 tháng 9, vị trí tâm siêu bão ở khoảng 16 độ Vĩ Bắc, 126 độ Kinh Đông, cách đảo Lưu Dông khoảng 500 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm siêu bão mạnh cấp 17, giật trên cấp 17.